Trong khi Việt Nam và một số quốc gia đang lên kế hoạch phủ liều vaccine phòng COVID-19 thứ ba.
Thì một số nước đã đang triển khai tiêm mũi thứ tư.
Vậy việc tiêm mũi thứ tư có cần thiết hay không và hiệu quả của mũi tiêm này như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Một nghiên cứu sơ bộ tại Israel cho thấy, mặc dù mũi tăng cường thứ hai giúp tăng cường lượng kháng thể.
Điều này là chưa đủ để ngăn ngừa người dùng nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện tại chúng tôi biết rằng mức độ kháng thể cần thiết để bảo vệ trước khả năng lây nhiễm Omicron là quá cao với số lượng vaccine tạo ra.
Ngay cả khi đó là loại vaccine tốt, Reuters dẫn lời bà Julie Gerard Yotray, giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm của Trung tâm Y tế C3 của Israel, nói với các phóng viên.
Trung tâm y tế C3 đã tiêm mũi nhắc lại lần thứ hai cho các nhân viên và đang nghiên cứu tác dụng của liều vaccine Pfizer tăng cường ở 154 người sau 2 tuần.
Thử nghiệm tương tự cũng áp dụng với vaccine Moderna ở 120 người sau một tuần.
Họ so sánh nhóm người này với đối tượng chưa nhận mũi thứ tư.
Những người trong nhóm Moderna trước đó đã tiêm 3 mũi Pfizer.
Bà Regep Yorjai cho biết, vaccine đã tăng lượng kháng thể cao hơn một chút so với liều thứ ba.
Tuy nhiên, điều này là chưa đủ đối với Omicron, bà Regev Yochay kết luận.
Tuy nhiên, phát hiện mới nhất của bệnh viện là những kết luận đầu tiên trên thế giới về chủ đề này và cũng dừng lại ở mức sơ bộ và chưa được công bố rộng rãi.
Israel là quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai tiêm liều vaccine thứ tư cho nhóm dễ bị tổn thương và có nguy cơ cao.
Theo bà Ragep Yorjai, bất chấp hiệu quả hạn chế của lần tiêm thứ tư, quyết định tiêm vaccine cho những người có hệ miễn dịch suy giảm vẫn mang lại lợi thế nhỏ.
Tuy nhiên, bà không khuyến nghị mở rộng chiến dịch này cho toàn dân.
Nếu ai đó đối mặt với rủi ro, họ nên đi tiêm phòng ngay bây giờ, ngược lại chờ đợi có lẽ sẽ là giải pháp tốt hơn, bà nói.
Theo các quan chức y tế.
Liều vaccine tăng cường cung cấp miễn dịch chống lại biến thể Omicron, bởi vậy họ đang cân nhắc sử dụng liều thứ tư.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng điều đó có thể không cần thiết khi cuối cùng con người có thể sống chung với Covid-19.
Dữ liệu mới nhất từ Anh cho thấy liều vaccine thứ ba có hiệu quả chống lại Omicron, khả năng ngăn ngừa bệnh trở nặng lên đến 80.
Sĩ quan Quinton Fireman, phòng thí nghiệm y tế London cho biết.
Thành công của Omicron có thể khiến một loại vaccine khác trở nên không cần thiết.
Đang có mặt ở Nam Phi, nơi phát hiện ra ca Omicron đầu tiên, ông Feldman ghi nhận chủng mới ít nghiêm trọng hơn Delta.
Khi nhanh chóng lan rộng, Omicron đang gây ra sự hủy diệt cho chính mình.
Các kháng thể do từng nhiễm Omicron tác dụng với một số chủng khác.
Omicron có khả năng lây truyền ở Nam Phi nhanh đến mức phần lớn dân số chưa tiêm vaccine đã nhiễm bệnh và phục hồi, tiến sĩ Feldman nói.
Có vẻ số ca bệnh đã lên đỉnh điểm và đang giảm dần.
Tin tốt hơn nữa là phản ứng miễn dịch của những người từng nhiễm Omicron dường như tăng khả năng bảo vệ chống lại Delta gấp 4 lần.
Điều đó có nghĩa là Omicron đang nhanh chóng thay thế chủng Delta, ít lây nhiễm nhưng nghiêm trọng hơn.
Các chuyên gia tin rằng, giống như tất cả các loại virus, việc từng nhiễm Omicron sẽ đem lại khả năng miễn dịch tự nhiên.
Tuy nhiên, tiến sĩ Louis Ostrowski, trưởng bộ phận bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Khoa học Y tế, Đại học Texas của Mỹ cho rằng.
Các kháng thể bắt đầu giảm.
Sau vài tháng. Tiến sĩ Ostrowski dự đoán nhiễm Omicron không đảm bảo khả năng chống lại các biến thể trong tương lai.
Vaccine cung cấp sự bảo vệ hiệu quả và lâu dài hơn.
Mặc dù nhẹ hơn nhưng Omicron vẫn gây ra những ca nhập viện và tử vong.
Tiến sĩ Feldman nhận định, nếu đại dịch ở Vương quốc Anh theo xu hướng tương tự như Nam Phi.
Chỉ những người dễ bị tổn thương mới cần tiêm tăng cường liều thứ tư.
Vị chuyên gia này nói thêm, sẽ có những biến thể khác.
nhưng omicron có khả năng liều thứ tư
Có khả năng là biến thể gây lo ngại cuối cùng, COVID-19 đã trở thành bệnh đặc hữu gần giống như bệnh cúm.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron, thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ.
Tất cả đều đã xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng bài vaccine sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta, giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó, vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác, đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém, thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90%, rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế chống lại Omicron.
Tuy nhiên, khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần.
So với người dưới 40 tuổi. Cần lưu ý dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ.
Đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.
Phạm Văn Dương, Hà Nội vừa hoàn thành mũi thứ ba vaccine COVID-19 vào hôm 8 tháng 1.
Anh cứ ngỡ lần tiêm này cũng như hai lần trước, không bị làm sao.
Ngày thứ nhất anh hoàn toàn bình thường, chỉ hơi mệt nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày thứ hai, anh mới thấy người vô cùng mệt mỏi, đau nhức khắp người không thể ngồi dậy.
Ở một mình anh phải nhờ bạn qua trong hộ.
Nếu lỡ có phải đi viện.
Hai lần trước tôi tiêm vaccine AstraZeneca, lần này tôi tiêm mũi ba là Pfizer.
Chủ quan vì hai lần trước tôi rất khỏe, chỉ bị đau bắp tay nên không chuẩn bị thuốc hay đồ uống giúp tăng cường sức khỏe.
Ngày đầu tiên tiêm về thì hoàn toàn bình thường, nhưng sáng ngày hôm sau thức dậy, cảm giác có vật gì đó đè nặng lên người.
Nhấc ngón tay lên thôi cũng thấy đau, sờ lên trán thấy nóng ran.
Biết là phản ứng của tiêm vaccine nên tôi đã phải nhờ bạn sang mua đồ ăn và thuốc.
Cũng như là hoa quả để bổ sung sức đề kháng.
Vì tôi không thể ngồi dậy được, anh Dương chia sẻ.
Có rất nhiều người sau khi tiêm vaccine mũi 3 đều có tình trạng bị phản ứng nặng hơn hai mũi trước.
Nhiều người đã phải lên mạng xã hội xin ý kiến tư vấn của bác sĩ online vì không biết phải xử trí như thế nào.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Mũi ba vaccine COVID-19 giúp người được tiêm có được đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ hơn hàng chục lần.
So với đáp ứng của mũi tiêm thứ hai.
Do vậy nó cũng huy động nhiều hơn năng lượng của cơ thể, cũng như gây cảm giác mệt mỏi và có thể sốt nhiều hơn.
Tuy nhiên, những triệu chứng này cũng sẽ nhanh chóng kết thúc và người tiêm vaccine sẽ có được miễn dịch tốt hơn nhiều.
So với sau khi hoàn thành mũi tiêm cơ bản, tiến sĩ Thái phân tích.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái cho biết, các phản ứng tiêm vaccine mũi 3 COVID-19 cũng tương tự như các mũi trước.
Đều là những phản ứng phổ biến như đau tại chỗ tiêm, đau đầu, buồn nôn, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt.
Và có thể có các phản ứng hiếm gặp.
Khác như là phản ứng phản vệ, dị ứng. Người cần tiêm theo dõi ít nhất 30 phút tại điểm tiêm.
Nếu cảm thấy cơ thể xuất hiện triệu chứng bất thường, cần phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Dấu hiệu khó chịu, buồn nôn, phát ban, sưng tại chỗ tiêm.
Về nhà mọi người cần theo dõi nhiệt độ, sử dụng thuốc hạ sốt, liều lượng nếu sốt cao trên 39 độ.
Khó hạ nhiệt độ hoặc sốt kéo dài hơn 24 giờ, co giật, phát ban, tinh thần khó chịu, kích thích vật vã, lừ đừ.
Khó thở hoặc khi có biểu hiện bất thường khác về sức khỏe, cần đến ngay cơ sở y tế.
Tăng cường bổ sung vitamin bằng các loại trái cây để tăng sức đề kháng, tránh vận động mạnh.
Và ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, tiến sĩ Thái khuyến cáo.
Thưa quý vị, mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi tiêm cơ bản giúp đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ.
Gấp hàng chục lần so với các mũi tiêm trước, nên việc mệt mỏi là không thể tránh khỏi.
Quý vị nên theo dõi các phản ứng sau tiêm theo hướng dẫn tại cơ sở tiêm chủng.
Nếu có dấu hiệu gì bất thường, cần liên hệ ngay với nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất.